Kính chào quý vị và các bạn.
Như vậy là trong sáng nay, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành cơn bão số 4 trên Biển Đông.
Tuy nhiên, cơn bão này di chuyển theo hướng đông nam, tức là đi ra khỏi Biển Đông.
Nên sẽ không gây ảnh hưởng đến thời tiết trên đất liền của nước ta.
Cụ thể, khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Vùng nóng tập trung tại khu vực đồng bằng, trong đó nơi có cường độ nắng nhẹ hơn.
Đó là vùng núi và ven biển.
Tuy nhiên, nhiệt độ vẫn phổ biến ở mức là từ 34 đến 37 độ trong cả 3 ngày tới.
Người dân cần lưu ý bảo vệ sức khỏe.
Phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của áp thấp nóng và hiệu ứng phơn.
Tuy nhiên cường độ và nhiệt độ thì có sự giảm nhẹ hơn so với phía đông.
Cụ thể là nhiệt độ trong 3 ngày tới ở mức từ 33 đến 36 độ.
Trời oi nóng từ sáng đến chiều muộn.
Không chỉ miền Bắc mà khu vực miền Trung cũng đang có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời nắng từ sáng sớm đến chiều muộn với cường độ nắng mạnh và nhiệt độ cao tới mức 35 ba mươi 38 độ vào trưa chiều.
Thậm chí vùng núi phía Tây có nơi nhiệt độ còn trên 39 độ.
Kiểu thời tiết này sẽ gây ra các ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe cho người dân trên khu vực.
Khu vực còn lại của miền Trung từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cũng chung trạng thái thời tiết với miền Bắc và các tỉnh phía Bắc đèo Hải Vân.
Trời có nắng gay gắt lại cộng thêm với độ ẩm giảm thấp.
Khiến cho nguy cơ cháy nổ điện dân sinh và cháy rừng gia tăng.
Về nhiệt độ thì cao nhất trong 3 ngày tới thường trực ở ngưỡng là 36 đến.
Trái ngược tại vùng cao Tây Nguyên, thời tiết có trạng thái ngày nắng gián đoạn, chiều tối mưa rông.
Tiết trời này không có quá nhiều biến động so với 24 giờ trước đó.
Nhiệt độ giao động ở mức là 29 ba mươi hai độ trong cả 3 ngày tới, mang lại cảm giác mát mẻ và dễ chịu.
Điểm dừng chân cuối cùng là các tỉnh thành phía Nam.
Những cảnh báo mưa rông vẫn liên tục được đưa ra.
Do lúc này vẫn đang trong thời kỳ cao điểm mùa mưa tại đây.
Tuy nhiên, trong những ngày tới, mưa rông xuất hiện chủ yếu là vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh đi kèm trong mưa rông.
nhiệt độ ở mức từ ba mươi ba mươi ba độ có nơi cao hơn